Các cơ sở y tế trong lực lượng Công an Nhân dân là hết sức quan trọng, có ý nghĩa lớn trong việc thực hiện nhiệm vụ của hệ thống y tế Công an Nhân dân.
Vì vậy, đòi hỏi các cơ sở y tế phải nâng cao toàn diện năng lực.
Điều đó phụ thuộc rất nhiều vào công tác chỉ đạo tuyến của các bệnh viện hạng nhất.
Và mối quan hệ giữa các cơ sở y tế công an nhân dân cũng cần đẩy mạnh, tăng cường trên nhiều phương diện, sâu rộng trong từng lĩnh vực.
Tôi đề nghị là các đơn vị chức năng của bộ chúng ta cố gắng tạo ra một cái.
Để tham mưu cho Bộ có một cái chỉ đạo nó kịp thời, nó toàn diện, đem lại một cái kết quả cao nhất trong thời gian tới.
Cuối cùng là hoan nghênh bệnh viện 199, Công an thành phố Đà Nẵng, đơn vị H06 chủ trì.
Các đồng chí đã khắc phục những khó khăn để tạo điều kiện có một cái hội thảo.
Tôi nghĩ là cũng chưa phải đi đến tận cùng vấn đề đâu.
Nhưng vấn đề cơ bản cũng được.
Đã được nhìn nhận sớm lên để trên cơ sở đó chúng ta có cái hướng giải pháp khắc phục trong thời gian tới một cách tốt nhất.
Xin được một lần nữa chúc sức khỏe và rất là hoan nghênh biểu dương cái sự đóng góp của lực lượng y tế của chúng ta.
Nhiệm vụ trước mắt còn rất nặng nề. Chúng tôi hy vọng rằng chúng ta sẽ hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ của mình.
Hướng đến kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng gửi lời cảm ơn, tri ân đến lực lượng y tế.
Đã cống hiến không ngừng nghỉ.
Để bảo vệ sức khỏe cho nhân dân và hy vọng trong thời gian tới, lực lượng y tế sẽ tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Nỗ lực vượt qua khó khăn thách thức, chung sức đồng lòng, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, gọi tắt là đề án 06.
Là một trong những đề án lớn của chính phủ.
Với mục tiêu xây dựng chính phủ điện tử, hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số.
Dữ liệu dân cư là tài nguyên quan trọng cùng với định danh và xác thực điện tử.
Đây sẽ là cơ sở để chuyển đổi số trong cách sống, cách làm việc và phương thức sản xuất dựa trên các công nghệ số.
Hình thành công dân số, hoàn chỉnh hệ sinh thái số, tạo bước đột phá mới trong phát triển kinh tế xã hội.
Qua một vài thao tác kê khai thông tin trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Chị Mai đã hoàn thành xong thủ tục đăng ký cư trú.
Thông tin kê khai sẽ được đối sánh với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Người dân có thể theo dõi và nhận kết quả trực tuyến.
Bây giờ tôi chỉ mất khoảng 5 phút hoàn thành hồ sơ, rất là thuận lợi.
Tôi không phải đi lại nhiều lần, mất thời gian và tốn kém chi phí.
Sau hơn một tháng đề án 06 được phê duyệt, nhiều dịch vụ đã được liên thông trong một số lĩnh vực như điện.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, kê khai thuế, đăng ký đăng kiểm phương tiện.
Mỗi công dân sẽ được định danh số thống nhất, chính xác, mức độ tin cậy cao.
Và chỉ phải cung cấp thông tin một lần khi thực hiện các thủ tục hành chính khác nhau.
Chúng tôi sử dụng cái mã định danh cá nhân làm cái mã số thuế.
Thì mọi người dân chỉ cần nhớ cái mã định danh của mình trong cái việc đi làm tất cả các thủ tục.
Giữa cơ quan thuế cũng như các cơ quan quản lý nhà nước khác.
Sự chia sẻ của dữ liệu gốc đối với những cái nền tảng ứng dụng khác.
Mà mang lại tiện dụng cho người dân, mang lại sự an toàn trên cơ sở chúng ta đã có dữ liệu gốc.
Mang lại một cái sự thông suốt giữa các bộ ban ngành, giữa các dữ liệu với nhau.
Thì đây là một cái điểm mà chúng tôi nghĩ là cực kỳ quan trọng.
Giúp cho cái sự chuyển đổi số nó đi vào thực chất và mang lại cái hiệu quả rất cao.
Mới đây, tại phiên họp thứ hai về thực hiện đề án 06.
Tổ công tác chính phủ đã xác định 7 nhiệm vụ cụ thể, nhất là trong tháng 2 và tháng 3.
Trong đó trọng tâm là hoàn thiện chính sách pháp luật về phát triển ứng dụng.
Dịch vụ số liên quan đến thông tin dân cư, người dân và doanh nghiệp được thụ hưởng ngay những tiện ích từ dữ liệu dân cư.
Đây là cái thời gian rất quan trọng để thực hiện cái đề án này.
Nếu 6 tháng đầu năm nay chúng ta không hoàn thành được.
Thì cái ảnh hưởng chắc chắn là đến những các cái tiến độ, những cái mục tiêu của cả năm đối với đề án là sẽ ảnh hưởng.
Thành ra là chạy đua với thời gian để chúng ta giành được với những cái công việc này.
Đề nghị các bộ ngành thành viên trong tổ công tác cần nêu gương trong xây dựng kế hoạch và triển khai thực hiện các nhiệm vụ của đề án.
Theo chức năng nhiệm vụ đã được giao.
Riêng về phần Bộ Công an thì chúng tôi cũng xác định là cái vai trò gương mẫu đi đầu trong thực hiện.
Và luôn luôn sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành để thực hiện với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Tất cả vì lợi ích của đất nước, của người dân.
Tiện ích từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đối với xã hội rất lớn.
Mỗi ngày có hàng triệu lượt giao dịch trên cổng dịch vụ công cho thấy nhu cầu cần được xử lý giấy tờ trực tuyến.
Cắt giảm bớt thời gian đi lại của người dân hiện nay đang cấp thiết.
Năm 2022, mục tiêu của đề án là hoàn thành việc tái cấu trúc, tích hợp, chia sẻ dữ liệu dân cư.
Phục vụ định danh xác thực và giải quyết 25 thủ tục hành chính thiết yếu phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Từ đó giúp tiết kiệm hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Ban Thường vụ Đảng ủy khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định đình chỉ sinh hoạt Đảng.
Đối với ông Hoàng Văn Đức, Bí thư Đảng ủy bộ phận, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và ông Hà Thúc Nhật, kế toán trưởng kiêm trưởng phòng kế hoạch tài chính, dược vật tư y tế CDC tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, cơ quan chức năng phát hiện nhiều sai phạm liên quan đến việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư hóa chất, quần áo bảo hộ phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật.
Đã có sai phạm quy định về đấu thầu trong mua sắm vật tư, trang thiết bị y tế, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Sau nhiều ngày xét xử, hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã tuyên án 10 bị cáo nguyên là cán bộ.
Của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết và chi cục thuế thành phố Phan Thiết về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo trong vụ án đã thiếu trách nhiệm, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao, dẫn đến xác định sai thông tin.
Về khu vực, vị trí thửa đất, xin chuyển mục đích sử dụng dẫn đến tính tiền sử dụng đất không đúng.
Hành vi của các bị cáo đã làm tổng mức thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 9,6 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo là những người có chức vụ quyền hạn được phân công nhưng đã thiếu trách nhiệm.
Thực hiện không đúng theo nhiệm vụ được giao, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước và giảm lòng tin trong quần chúng nhân dân.
Làm ảnh hưởng đến công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực đất đai.
Do vậy cần xử lý nghiêm để đảm bảo tính răng đe phòng ngừa chung.
Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết đã tuyên án các bị cáo cùng tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Hữu Hoành, nguyên phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết.
Nhận mức án 3 năm 6 tháng tù giam.
Hai bị cáo Bạch Dân Vinh, nguyên phó chi cục trưởng và Trần Văn Đông, nguyên đội trưởng tại chi cục thuế Phan Thiết.
Cùng mức án 3 năm tù giam.
Bảy bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 đến 3 năm tù nhưng được hưởng án treo.
Gây dối trật tự công cộng rồi dùng nhiều hung khí nguy hiểm để chống trả lực lượng chức năng.
Khiến một cán bộ công an bị thương nặng.
Đối tượng trú tại huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra xử lý về các hành vi.
Chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Tối 30 tháng 1, sau khi nhậu say, Huỳnh Văn Luân có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đập phá đồ đạc và đánh chủ quán.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Phước Long nhanh chóng đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự.
Tuy nhiên, đối tượng Luân đã dùng nhiều loại hung khí nguy hiểm như dao, chai thủy tinh.
Bình ga để chống trả và ném gạch đá gây thương tích nặng ở vùng mắt của đồng chí Thượng úy Trương Việt Thắng.
Công an viên công an thị trấn Phước Long.
Ngay sau đó, lực lượng công an huyện Phước Long đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Thu toàn bộ tăng vật có liên quan và đưa đồng chí Thắng đi cấp cứu.
Còn tại Tây Ninh, Công an huyện Dương Minh Châu đã tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Hồng Nghĩa.
Và Lâm Sơn Sang cùng chú tại xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn, Nghĩa rủ Giang đi đánh anh Trần Đại Long Nhân.
Chú cùng địa phương. Cùng đi còn có Lê Minh Tiến và Phạm Duy Minh Phương.
Gặp anh Nhân đang đi trên đường, các đối tượng chặn đánh.
Đối tượng Nghĩa dùng cây chìa, Sang dùng thanh kiếm chém vào người anh Nhân gây thương tích rồi bỏ đi.
Sau gần 6 giờ đồng hồ sau khi gây ra vụ án, công an huyện Dương Minh Châu đã bắt khẩn cấp.
Hai đối tượng Nghĩa và Sang, đồng thời mời hai đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Trong ngày 20 tháng 2, cũng trên địa bàn xã Suối Đá, lực lượng chức năng đã kịp thời ngăn chặn.
Vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên, mời 8 đối tượng về trụ sở làm việc.
Hiện hai vụ việc trên đang được công an huyện Dương Minh Châu điều tra làm rõ.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy vừa được công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Sau đối tượng đã bị tạm giữ cùng với một lượng lớn ma túy các loại.
Sau đối tượng gồm Phan Quốc Toàn, Nguyễn Thành Long, Phạm Văn Trong, Ngô Thành Đạt, Nguyễn Tấn Di và Nguyễn Minh Vũ.
Cùng chú tại thị xã Ninh Hòa.
Theo thông tin ban đầu, chiều tối ngày 18 tháng 2, tổ tuần tra của đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Nha Trang phát hiện Long đang tàng trữ 70 viên nén màu xanh và một cân điện tử.
Từ lời khai của Long, tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt giữ Hưng và Vũ.
Thu giữ thêm 40 viên thuốc lắc và một bịch ma túy khay.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, tổ công tác tiếp tục thu giữ 5 viên thuốc lắc và 26 bịch ni lông chứa ma túy khay.
Đấu tranh mở rộng, tổ công tác đã bắt thêm Toàn và Đạt.
Thu giữ tại chỗ ở của Đạt 250 viên thuốc lắc, 6 bịch ni lông chứa ma túy khay.
Bắt giữ đối tượng Di là người trực tiếp cung cấp ma túy cho Toàn và Đạt.
Còn Trong là người mua ma túy, thu giữ 44 viên thuốc lắc và 8 bịch ma túy dạng khay.
Có tinh chất liên tỉnh, câu kết chặt chẽ với nhiều thủ đoạn để đối phó.
Tuy nhiên, đường dây đánh bạc với quy mô hơn 40 tỷ đồng tại tỉnh Đắk Lắk.
Cuối cùng cũng đã bị công an huyện Chư Mờ Ga và các phòng nghiệp vụ.
Công an tỉnh triệt phá thành công.
Qua công tác nắm tình hình phát hiện có những nghi vấn.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Cư Mờ Ga đã xác lập chuyên án.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh để điều tra triệt phá.
Một nhóm đánh bạc dưới hình thức ghi số đề trên địa bàn huyện.
Qua công tác nắm tình hình của lực lượng công an huyện.
Chúng tôi phát hiện có một đường dây tổ chức ghi số đề đánh bạc.
Qua không gian mạng với số lượng lớn, quy mô lớn.
Và có sự câu kết chặt chẽ với nhiều thủ đoạn để đối phó.
Tránh sự phát hiện của cơ quan công an và có tính chất liên tỉnh.
Chúng tôi đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã triệt phá thành công đường dây số đề liên tỉnh và bắt giữ nhiều đối tượng.
Và với tổng số tiền giao dịch là hơn 40 tỷ đồng.
Đường dây này gồm 8 đối tượng do Bùi Kim Phước sinh năm 1975.
Chú ở huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cầm đầu.
Các đối tượng còn lại đều trú ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Gồm Hồ Minh Hiếu, Hoàng Thị Bé, Nguyễn Thị Hồng Hạnh, Phạm Văn Linh.
Hồ Minh Tuấn, Nguyễn Đức Cảnh và Kiều Thanh Vinh.